Xây dựng cái nhà máy nước năm 2015. Từ khi nhà máy nước được xây dựng đến nay, bà con trong vùng ai ai cũng vui mừng.
Vì giờ đây, họ có được nguồn nước an toàn để sử dụng.
Dạ, em chào thím ba. Dạ.
Dạ thím ơi, từ lúc mà mình có được cái nguồn nước sạch như vậy thì thím cảm nhận cái sự tiện lợi, tiện ích như thế nào thím ba?
Được nguồn nước sạch thì nó khỏe hơn.
Mình giặt giũ đồ sạch sẽ, rồi nấu ăn rửa chén rồi nó sạch sẽ vậy đó.
Nước mình đóng chai nước đó, rồi lâu ngày nó cũng bị phèn.
Mình xài nó không bảo đảm hơn nước này nó an toàn hơn.
Nước dưới sông thì bây giờ nó cũng nói chung là nó ô nhiễm quá, mình được nguồn nước sạch này thì rất là tốt.
So với nông dân ở đây cũng vậy, ai cũng mừng hết.
Tại vì hồi lúc mà có nước sạch tới giờ là gia đình thoải mái hơn.
Mặn gì đồ ăn, đồ rau cải rồi kia mình rửa, nó cũng sạch sẽ hơn.
Hiện nay nhà máy nước hoạt động 24.
Giờ, mỗi ngày cung cấp trên 1.000 mét khối nước sạch cho người dân trên toàn địa bàn xã Đông Hiệp.
Qua sử dụng, nhiều người dân không chỉ an tâm ở chất lượng nguồn nước đạt chuẩn.
Mà cũng rất hài lòng về giá cả hợp lý.
Cái giá nước này thì so với dân nghèo đây thì nó rất phù hợp.
Cái bị gì là tính ra nếu mà cây nước, mình so sánh cây nước mà bơm bu tưa thì tiền điện nó mắc hơn cái tiền nước này.
Thì do đó là dân ở đây thì cũng không có quên cái ơn của anh Sĩ là đã hiến đất để cho có cái mà có cái nước sạch mà mình xài là để nó thuận tiện.
Trong cái địa bàn của xã Đông Hiệp này không phải nói bà con cũng vui lắm.
Cũng thấy cái cảm ơn cái chỗ mà cái chỗ anh Sĩ cũng hiến đất để có nguồn nước sạch cho bà con xài.
Đông Hiệp là xã vùng sâu.
Mới chia tách, được thành lập khá muộn của quyện Cờ Đỏ.
Do đó, điều kiện phát triển kinh tế xã hội còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, đời sống của người dân nơi đây được nâng lên.
Diện mạo nông thôn có nhiều khởi sắc.
Và điều đó cũng là mong mỏi, cũng là kỳ vọng của anh Sĩ.
Khi trao tay tặng tài sản mà không một chút ngần ngại.
Tất cả chỉ để góp phần chia sẻ, chăm lo cho người dân.
Và xây dựng sự phát triển của quê hương.
Mình nhận thấy đi tới lui thấy bà con có nước xài thì bản thân cũng hết sức là vui.
Đây là cũng một trong cái thứ nhất để làm gương cho gia đình.
Và thứ hai đó là cũng là để muốn ý để là làm chuyện đó để bà con xóm giềng.
Khi mà là nhu cầu của địa phương có cần thiết gì đó thì bà con cũng nên góp sức một phần sức của mình để là xây dựng cái nông thôn mới trong giai đoạn hiện nay. Mời các đồng chí, quý vị quan tâm.